Mũi trinh sát và điều tra thứ hai điều tra theo phương án nghi vấn giết người do mâu thuẫn trong làm ăn hoặc nợ nần về kinh tế.

còn hai chị kia một chị bóng đường kính ngắn một chị bóng đường kính dài

bởi vì là cảm xúc vì là chỉ có những cái gì tất cả các bạn thấy là đúng
Chủ nhà nghỉ An Kiều cũng giật mình thức giấc khi đang ngủ ở tầng 1.

bây giờ thì đối với bà lan bà lan cũng muốn giết đồng đội
Chuyện cũ. Tất cả mọi việc là chị xin với chú, cái việc ở nói như thế nào trên thì chị không nói gì. Bây giờ cuộc sống tự em nhìn vào chị con người như nào, bây giờ chị chọn chị cái gì mà chị đi làm bây giờ chị không nhớ cái gì, tất cả mọi cái là nhưng chị chả biết nói gì. Tôi rất nhiều, rất nhiều. Bây giờ các thầy tôi các thầy là bài học thì tôi xin các thầy là. Ra thì bà Lan là một con người là khá hiểu biết về pháp luật.
Và cũng rất quyết đoán trong nhiều việc.
Thế nhưng ở cái vụ án này thì cái mục đích cuối cùng của bà là không phải là giết ông L.
mà là muốn giết đồng đội
Bà là muốn dằn mặt để mà cho Lường tỉnh ngộ, bỏ cái thói trăng hoa trai gái.
Thế nhưng mà do cái điều hành của bà nó không theo ý.
Cho nên là dẫn đến cái hậu quả các đối tượng đã đánh chết ông Lợi.
Những giọt nước mắt muộn màng, những nỗi đau chưa hết.
Và người đàn bà hiên ngang một thùa nay lầm lối đi trong đêm một mình.
Bị quản chế tại địa phương, chiếc xe kia là phương tiện để bà đi lại.
Và tránh tiếp xúc với nhiều người.
Giờ đây bà kiểm soát mọi thứ tốt hơn những gì.

Vâng, nếu phụ nữ lựa chọn níu kéo hạnh phúc gia đình bằng cách thuê côn đồ đánh dằn mặt chồng vì thói trăng hoa.
Thì đây là lựa chọn sai lầm.
Và kết quả là chồng tử vong, gây ra hậu quả đau lòng.
Qua chương trình này, chúng tôi hy vọng nhiều người sẽ rút ra bài học kinh nghiệm trong việc bảo vệ hạnh phúc gia đình.
Chương trình Hành trình phá án tuần này của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.